Vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với 5 đối tượng gồm.
Bị can Mai Văn Tinh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can Trần Trọng Mừng, nguyên tổng giám đốc công ty Tisco.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can Trần Văn Khâm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Tisco.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 5.
Bị can Ngô Sĩ Hán, nguyên Phó Tổng Giám đốc, trưởng ban quản lý dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Công ty Tisco về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với các bị can.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đối với các bị can.
Đảm bảo an toàn, đúng quy định pháp luật.
Quá trình khám xét đã tiến hành thu giữ một số hồ sơ tài liệu quan trọng có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Và xác minh thu hồi tài sản bị thiệt hại.
Tối ngày hôm qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp thông tin về việc vừa triệt phá một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia do các đối tượng người Đài Loan Trung Quốc.
Và người Việt Nam cầm đầu, thu giữ tổng cộng 1,1 tấn ma túy các loại.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 4, công an thành phố đã phát hiện 3 xe ô tô.
Trong đó có một xe tải nhiều dấu hiệu nghi vấn trên địa bàn quận 5 nên tiến hành kiểm tra.
Khám xét xe.
Tải, lực lượng chức năng phát hiện trên xe cất giấu 60 loa kéo tay.
Bên trong chứa 606 kg ma túy loại methamphetamine.
Cơ quan công an đã bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng người Đài Loan, Trung Quốc.
Và tiếp tục mở rộng điều tra đường dây này.
Cơ quan công an bắt giữ thêm một đối tượng người Việt Nam.
Đồng thời thu hơn 500 kg ma túy nữa.
Công an đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng quốc tịch Đài Loan Trung Quốc.
Và một đối tượng người Việt Nam.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ án giết người rồi tưới xăng tự thiêu.
Làm hai người chết xảy ra tại một con hẻm thuộc khu phố 9.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Nạn nhân được xác định là Thạch Thị Cẩm, chú tỉnh Bình Phước.
Và Tống Văn Đi, chú tại tỉnh Bạc Liêu.
Thông tin ban đầu được biết, Đi và Cẩm sống với nhau như vợ chồng.
Tại một khu nhà trọ thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương. Khoảng mấy ngày trước đó, do có mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Đi đuổi chị Cẩm ra khỏi nhà trọ.
Chị Cẩm đến thuê một căn nhà trọ khác ở gần đó.
Sau đó đi nhiều lần đến phòng chị Cẩm để hàn gắn tình cảm và quay về sống chung.
Nhưng chị Cẩm không đồng ý.
Sáng sớm ngày 20 tháng 4, đi mua khoảng 3 lít xăng.
Và mang một con dao Thái Lan đứng đợi ở đầu hẻm phòng trọ chị Cẩm.
Khi thấy chị Cẩm đi ra, đối tượng đi chạy đến dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Cẩm.
Rồi tưới xăng lên hai người, sau đó châm lửa đốt khiến cả hai tử vong tại chỗ. Nhằm hạn chế vi phạm dẫn đến tai nạn giao thông, sáng nay ngày 20 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông.
đi đuổi chị cẩm đến thuê một căn nhà trọ
Ô tô sơ mi rơ móc, ô tô vận tải container, ô tô xi tét chở xăng dầu, hóa chất, hàng nguy hiểm.
Tập trung vào các lỗi vi phạm là nguyên nhân gây tai nạn giao thông.
Như tốc độ, tránh vượt phần đường, làn đường, dừng đỗ, nồng độ cồn, ma túy.
Chạy xe vào làn khẩn cấp, không nhường đường cho xe xin vượt khi có đủ điều kiện an toàn.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng sẽ tập trung đấu tranh có hiệu quả.
Với các loại tội phạm trên tuyến, giúp người dân đi lại an toàn.
Kế hoạch cao điểm sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 20 tháng 5 năm 2019.
Thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Bình Phước và Khánh Hòa.
Khiến hai người phụ nữ tử vong sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Sáng nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741.
Đoạn qua xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Người phụ nữ điều khiển xe đạp lưu thông trái quy định vào làn đường xe ô tô.
Bị chiếc xe tải tông tử vong tại chỗ.
Nạn nhân là bà Mai Thị Ngận, 47 tuổi, trú tại xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh của một cửa hàng điện thoại đối diện ghi lại.
Tài xế điều khiển xe tải tên là Nguyễn Viết Dũng.
Ngay sau khi gây tai nạn đã rời khỏi hiện trường.
Trước đó khoảng 8 giờ sáng ngày 19 tháng 4.
Chiếc xe ben chở vật liệu xây dựng đang chạy theo hướng từ đường Lê Hồng Phong.
Rẽ vào đường Phong Châu thì bất ngờ xảy ra va chạm với người phụ nữ đi xe đạp chạy cùng chiều.
Do bị xe ben cán qua.
Đã tử vong ngay tại chỗ.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông giải quyết vụ việc.
Liên tục trong những ngày qua.
Người dân trên huyện đảo Lý Sơn đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nhiên liệu xăng dầu nghiêm trọng.
Các tàu vận tải trung chuyển xăng dầu ra đảo bị dừng hoạt động.
Đã dẫn tới chuyện các cây xăng dầu rơi vào tình trạng khan hiếm nhiên liệu.
Cung không đủ cầu.
Người dân đảo Lý Sơn nháo nhào mua xăng dầu dự trữ.
Trong khi một số cây xăng đã.
Đóng cửa ngưng hoạt động vì hết xăng dầu cung cấp.
Hàng trăm căn nhựa được tập kết chở mua xăng dầu.
Tại cây xăng dầu bán lẻ của doanh nghiệp tư nhân Nhiên Phường.
Ở xã An Vĩnh, huyện Lý Sơn.
Tình trạng khan hiếm xăng dầu.
Đã làm khổ người dân đảo Lý Sơn trong gần một tuần nay.
Hỏi là người ta đóng cửa cái này 10 ngày, hơn 10 ngày thì hồi trước kia này trên cây xăng này phân phối gì dưới.
Nhưng mà cái xăng này bây giờ nó cũng không không.
Không đủ cung cấp cho nên nó không có phân phối gì.
Nguyên nhân dẫn tới tình trạng khan hiếm xăng dầu.
Trên đảo Lý Sơn là do không có tàu vận tải xăng dầu ra đảo.
Để cung ứng xăng dầu.
Sau khi được Chi cục Đăng kiểm 4 Đà Nẵng kiểm định.
Thì tất cả các phương tiện tàu vận tải xăng dầu ra đảo lâu nay.
Đều không đạt yêu cầu hoạt động.
Nên lực lượng biên phòng kiên quyết cho dừng hoạt động.
Các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên đảo Lý Sơn cho rằng.
Không thể thuê được tàu khác đưa dầu từ đất liền ra đảo.
Do giá thuê cao.
trước tình trạng khan hiếm xăng dầu diễn ra nghiêm trọng
ubnd huyện lý sơn đang khẩn trương giải quyết vụ việc
Trước tình trạng khan hiếm xăng dầu diễn ra nghiêm trọng.
và đề nghị cơ quan chức năng của tỉnh
Việc với Sở Công Thương và đề nghị cơ quan chức năng của tỉnh.
Xem xét tạm thời cho tàu dịch vụ hậu cần 07.
Của doanh nghiệp tư nhân Nhiên Phường.
Vận chuyển xăng dầu ra đảo để cung cấp cho người dân.
Đã đề nghị trong thời gian chờ hai doanh nghiệp.
Khắc phục các khiếm khuyết của các phương tiện.
Hiện tại không đảm bảo đó thì.
Sẽ sử dụng cái phương tiện tàu dịch vụ 07.
Của Nhiên Phường để cung cấp.
Xăng dầu ra đảo Lý Sơn.
Sau khi có văn bản của huyện.
Thì tỉnh và Sở Công Thương cũng đã làm việc.
Ủy ban dân huyện.
Trên cơ sở đó cũng có.
Kiến nghị đề nghị.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh sẽ tạo điều kiện.
Để những phương tiện dịch vụ hậu cần.
Nghề cá của Liên phường.
Sẽ hoạt động tạm thời.
Chở xăng dầu ra cung cấp.
Thứ nhất là trên biển, thứ hai là cũng.
Phục vụ nhân dân trên đảo về cái xăng dầu.
Đến sáng nay.
Một số cây xăng dầu trên đảo Lý Sơn.
Đã phải đóng cửa vì hết xăng dầu bán.
Trong khi đó các phương tiện.
Trên đảo, kể cả tàu thuyền của ngư dân.
Cũng đang khốn khó vì không có.
Nhiên liệu hoạt động.
Vào chiều nay, bà Phạm Thị Hương.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn.
Cho biết để giải quyết trước mắt tình trạng.
Thiếu hụt nghiêm trọng nhiên liệu xăng trên đảo.
Cơ quan chức năng, trong đó có lực lượng.
Biên phòng đã thống nhất về việc.
Tạm thời cho tàu dịch vụ hậu cần.
Tiên Chi 07 của doanh nghiệp tư nhân.
Nhiên Phường vận chuyển xăng từ trong đất liền.
Ra đảo để cung cấp cho người dân.
Cũng ngay trong chiều ngày hôm nay.
Tàu Tiên Chi 07 đã được đưa vào đất liền.
Vận chuyển 30.000 lít xăng ra đảo.
Phục vụ người dân, giải quyết tình trạng.
Thiếu hụt xăng trên đảo.
Thưa quý vị, do thời tiết nắng nóng.
Trong những ngày qua với nền nhiệt phổ biến.
Từ 40 đến 41 độ C, cùng với đó là.
Gió Lào thổi mạnh đã gây cháy rừng.
Nhiều nơi tại các tỉnh Điện Biên, Lai Châu.
Và Sơn La. Hàng nghìn người được huy động.
Để khống chế ngọn lửa.
Ngay khi phát hiện đám cháy tại khu vực.
Bản Hua Ti, xã Co Mạ, huyện Thuận Châu.
Tỉnh Sơn La, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng chính quyền huyện Thuận Châu.
Và xã Co Mạ huy động trên 300 người.
Tiến hành chữa cháy. Do tiết trời.
Nắng nóng kèm theo gió to nên toàn bộ.
sáu mươi hectare rừng trồng năm hai nghìn mười sáu
Đã bị ngọn lửa thiêu rụi, không có.
Khả năng phục hồi. Trước diễn biến.
Thời tiết cực kỳ khắc nghiệt như hiện nay, toàn bộ.
Các cánh rừng trên địa bàn tỉnh Sơn La có khả năng.
Xảy ra cháy rừng ở cấp độ 5, cấp cao nhất.
Cấp cực kỳ nguy hiểm. Trong khi đó.
Tại Điện Biên từ ngày 18 tháng 4.
Đã xảy ra cháy rừng tại xã Mường Đăng.
Huyện Mường Ảng với các điểm cháy thuộc.
Bản Nậm Pọng và bản Chan Hai.
Diện tích cháy tại hai bản này ước tính lên đến
Bốn hectare. Tuy nhiên chủ yếu là.
Cháy ngầm dưới tán rừng nên không thiệt hại.
Lớn đến rừng. Hơn 200 người thuộc.
Các lực lượng của xã Mường Đăng và hạt kiểm lâm.
Huyện Điện Biên đã được huy động để tham gia.
Chữa cháy. Còn tại Lai Châu, trong
Ba ngày qua, từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 4.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra hàng chục.
Vụ cháy rừng và thảm thực vật.
Bước đầu gây thiệt hại một số diện tích rừng.
Trồng và rừng tái sinh trên địa bàn.
Cụ thể, cũng trong ngày 18 tháng 4,
Toàn tỉnh Lai Châu đã xảy ra 5 vụ cháy rừng.
Tại các xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên.
Nậm Manh, Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Ma Quai, huyện Sìn Hồ và.
Nung Nang, huyện Tam Đường.
tiếp theo chương trình an ninh hai mươi bốn h
24 giờ mời quý vị và các bạn cập nhật những tin tức.
Từ trường quay phía Nam với nhịp sống 24 trên 7.
Chào trường quay Hà Nội và xin chào.
Tất cả quý vị khán giả, thưa tất cả quý vị và các bạn.
Hôm nay ngày 2, thưa quý vị các bạn.
Nhịp sống 24/7 ngày hôm nay, chúng tôi xin mời.
Quý vị và các bạn cùng thêm những thông tin mới.
Vừa cập nhật trên các lĩnh vực về kinh tế.
Văn hóa xã hội ở phía Nam. Nhưng trước hết.
Xin mời tất cả quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi.
Những tin tức quan trọng.
Khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 4.
Tại khu đất trống trên đường số 6.
Phường Bình Hưng Hòa Quê, quận Bình Tân, tp hcm.
Đã xảy ra vụ cháy uy hiếp hàng chục.
Hộ dân sống trong khu vực.
Thời điểm trên, người dân phát hiện.
Lửa bùng phát tại khu đất trống rộng hơn
m hai có dài mọc ung tùm.
Xung quanh là khu dân cư. Thời tiết hanh khô.
Nắng nóng làm lửa lan nhanh, uy hiếp.
Nhiều nhà dân, lực lượng tại chỗ huy động.
Thiết bị để dập lửa nhưng không hiệu quả.
Cảnh sát sau đó sử dụng phương tiện chuyên dụng.
Để dập tắt đám cháy, bảo vệ an toàn.
Nhiều kho xưởng và nhà dân trong khu vực.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do người dân.
Bất cẩn trong việc đốt rác dẫn đến cháy lan.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào cao điểm mùa khô.
Nắng nóng, do đó người dân cần nâng cao.
Ý thức phòng ngừa cháy nổ để tránh.
Những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Để kịp thời động viên lực lượng tham gia.
Vây bắt vụ vận chuyển trái phép hơn 1,1 tấn ma túy.
Hôm 18 tháng 4 vừa qua, chiều ngày 20 tháng 4.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã khen thưởng.
Những tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong vụ án này.
Ngày 18 tháng 4, Công an tp Hcm đã triệt phá thành công.
Một băng nhóm vận chuyển tiêu thụ ma túy xuyên quốc gia.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Người nước ngoài và Việt Nam, thu giữ hơn 1,1 tấn ma túy.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy quy mô đặc biệt lớn.
Với thủ đoạn cất giấu ma túy rất tinh vi.
Trong những chiếc loa thùng bên trong các gói dạng trà.
Ghi nhận và đánh giá cao những thành tích xuất sắc này.
Trong hội nghị đánh giá tình hình kết quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Năm 2018 và triển khai công tác năm hai nghìn mười chín.
Diễn ra vào chiều ngày 20 tháng 4.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã biểu dương những chiến công.
Của lực lượng công an thành phố trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy, đồng thời tặng khen thưởng.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này.
Tất cả học sinh trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn tất hồ sơ đăng ký xét tuyển đại học năm 2025.
Cũng như những thông tin về nguyện vọng của mình.
Sẽ không còn thay đổi hay chỉnh sửa bất cứ điều gì.
Bởi toàn bộ đã được chốt vào lúc 17 giờ chiều nay.
Đến thời điểm này, hầu hết học sinh lớp 12.
tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm

Đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và xét tuyển đại học cao đẳng.
Mặc dù đã tìm hiểu kỹ nhưng nhiều em vẫn gặp khó khăn.
Khi làm hồ sơ đăng ký dự thi.
Nên việc nhập dữ liệu, công tác thu hồ sơ.
Cũng tốn nhiều thời gian.
Năm nay thì thấy hầu hết nhìn chung.
Thì không có nhiều nguyện vọng bằng năm ngoái.
Nhưng mà cũng có một số em là đăng ký.
Tới hết cái tờ đằng sau là 20 nguyện vọng luôn.
Hướng dẫn khai hồ sơ là hướng dẫn ngay từ đầu rồi.
Nhưng mà sẽ những cái em sai thì sẽ là hướng dẫn khai lại kỹ từng dòng.
Rồi nói các em là xem thông tin chính xác.
Là ví dụ một trang duy nhất thôi là thituyensinh.vn.
Thì vào trang đó xem thì để được tránh cái trường hợp.
Mà sai mã trường, mã ngành với tên ngành.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo không giới hạn nguyện vọng đăng ký.
Để tránh trường hợp học sinh đăng ký quá nhiều nguyện vọng.
Dẫn đến không có định hướng ôn tập rõ ràng.
Các trường trung học phổ thông cũng tư vấn kỹ.
cho các em cân nhắc lựa chọn
Cân nhắc lựa chọn nguyện vọng xét tuyển đại học, cao đẳng.
Chọn tổ hợp thi trung học phổ thông quốc gia.
Trước ngày hoàn tất hồ sơ dự thi, học sinh vẫn còn nhiều lo lắng về kỳ thi.
Năm nay cái cách tính điểm tốt nghiệp nó khác với lại các năm trước.
Với lại em sợ cái điểm chuẩn nó tăng.
Em chọn 5 nguyện vọng vì em thấy đó là cái con số mà trung bình.
Với lại nó vừa đủ cái mức an toàn.
Theo em thấy thì năm trước là cái đề toán nó rất là khó.
Cho nên là khiến cho.
Năm nay là tụi em phải ôn tập nhiều hơn nữa.
Rồi ký thức là 3 năm lận.
Năm nay em chọn 4 nguyện vọng.
Tại vì em có một số bạn thì chọn rất là nhiều nguyện vọng.
Nhưng mà em thấy thích ngành nào thì mình chọn đúng ngành đó.
Chứ mình không nhất thiết phải chọn quá nhiều ngành.
sau mười bảy h ngày hai mươi tháng bốn
Tư, thí sinh không được thay đổi địa điểm thi.
Và các thông tin về bài thi, môn thi đã đăng ký.
Sau khi nộp phiếu đăng ký dự thi.
Thí sinh sẽ được cấp một tài khoản và mật khẩu.
Để đăng nhập vào hệ thống quản lý thi.
Tài khoản này được dùng để đăng nhập vào hệ thống quản lý thi.
Từ khi đăng ký dự thi đến khi xem xét kết quả thi.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Xét tuyển sinh cao đẳng, đại học, trung cấp.
Để bảo mật thông tin, thí sinh nên thay đổi ngay mật khẩu.
Đồng thời bảo mật tài khoản và mật khẩu của mình.
Thưa quý vị, cơ quan thi hành án hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành xét tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Cho 12 phạm nhân tại trại tạm giữ Chí Hòa.
Đây là hành động giúp cho người đang chấp hành hình phạt tù.
Được sớm quay trở về với cộng đồng để cải tạo và sửa chữa lỗi lầm.
Đảng và nhà nước luôn có chính sách nhân đạo khoan hồng với người phạm tội.
Xã hội cũng luôn sẵn sàng tạo điều kiện để những người đã từng một lần lầm lỡ.
Tái hòa nhập cộng đồng, xóa bỏ mặc cảm để trở thành người lương thiện.
Đóng góp những việc có ích cho xã hội.
Trong quá trình lao động chấp hành án tại cơ sở giam giữ.
Chúng tôi thường xuyên là giáo dục.
Cho phạm nhân là biết thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Biết cư xử rõ ràng, biết cư xử, biết xem xét từng hành vi một.
Không nên bốc đồng, không nên tranh luận, không nên tranh cãi.
Trong quá trình chấp hành án tại trại.
Thì từ đó để tạo cho một phạm nhân một cái ý thức chấp hành và tôn trọng.
Tuân thủ theo pháp luật khi về địa phương để sinh sống.
Bên cạnh đó, pháp luật hình sự cũng đã có những các cái quy định.
Về tạo điều kiện tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân chấp hành án.
Xong hình phạt tù trở về với địa phương.
Kêu gọi các cơ quan ban ngành đoàn thể là để tạo điều kiện hết sức giúp đỡ cho phạm nhân.
Để mà họ có cái điều kiện họ tái hòa nhập cộng đồng.
Cũng như là làm ăn sinh sống ổn định cuộc sống.
Các trường hợp được tha tù trước thời hạn sẽ được giám sát, giáo dục và giúp đỡ.
Dạy nghề tạo điều kiện để làm ăn lương thiện, hạn chế tái phạm tội và vi phạm pháp luật.
Đây là chính sách góp phần thực hiện có hiệu quả chương trình quốc gia phòng chống tội phạm. Về địa phương tôi cũng phải tiếp tục chấp hành nghiêm các quy định pháp luật và không tái phạm. Và một cái nữa.
Tha tù trước thời hạn có điều kiện là việc cho phép người đang chấp hành hình phạt tù.
Có đủ điều kiện theo quy định được quay trở về với cộng đồng.
Họ phải tuân thủ một số nghĩa vụ nhất định tại địa phương nơi cư trú.
Nếu vi phạm các nghĩa vụ đến một mức độ nào đó thì tòa án sẽ hủy bỏ việc tha trước thời hạn.
Và buộc họ phải chấp hành hình phạt tù còn lại chưa chấp hành.
Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh nói không với.
Rác thải nhựa, đây là khẩu hiệu hành động của Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong phong trào chống rác thải nhựa bảo vệ môi trường năm 2000.
Lễ phát động chương trình hành động diễn ra vào sáng nay tại Nhà văn hóa Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh.
Là thành phố đô thị phát triển gắn liền với sự đông đúc.
Thành phố Hồ Chí Minh đang từng ngày gồng gánh lượng rác thải nhựa càng lớn.
Trong khi mức tái chế thì chỉ như muối bỏ bể.
Do đó, bằng việc tác động tích cực vào ý thức.
Cũng như thói quen sử dụng vật dụng sinh hoạt hàng ngày của các chị em nội trợ nói riêng.
Và người tiêu dùng nói chung, Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm mong muốn.
Mỗi cá nhân tham gia phong trào chống rác thải nhựa sẽ là một người tiên phong.
Trong gia đình, khu phố nơi mình sinh sống, từ đó lan tỏa phong trào mạnh mẽ hơn.

Không không, xách về nhà đi, miễn là cái đấy là tái sử dụng được.
Tham gia phong trào, mỗi cơ sở hội sẽ có những hoạt động cụ thể.
Trong đó phải gắn liền với các hoạt động không sử dụng ống hút nhựa.
Chai nước nhựa, túi ni lông, không sử dụng ly chén dĩa dùng một lần.
Không dùng các sản phẩm nhựa khó phân hủy.
Sử dụng sản phẩm và ủng hộ các cơ sở sản xuất sản phẩm thân thiện môi trường.
Phân loại rác tại gia đình và tăng cường trồng cây xanh.
Kính thưa quý vị, thay vì sử dụng túi ni lông hoặc túi nhựa.
Thì tại sao chúng ta không sử dụng những chiếc túi bàn như thế này để đi mua thực phẩm?
Đây là một trong những sản phẩm thuộc dòng mây tre lá được Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh.
Khuyến khích và tuyên truyền các chị em nội trợ cũng như người dân thành phố Hồ Chí Minh sử dụng.
Nhằm hưởng ứng phong trào nói không với rác thải nhựa.
Những chiếc túi này vừa xanh mát, vừa tiết kiệm chi phí khi chúng ta mua một lần.
Sử dụng nhiều lần mà còn là một sản phẩm xanh thân thiện với môi trường.
Mình đi làm, mình xách tài liệu, nó cũng tiện lợi.
Mình bỏ sổ sách hay là cây viết thì nó gọn.
Với lại nếu mà mình xách cái túi mà nó có nhiều giá trị thì cũng có khi là sợ bị giật.
Cái này là nó vừa thân thiện môi trường.
Mà nó cũng tiện lợi cho mình, nó an toàn cho mình nữa. Coi như là.
Giống như là hàng với lại thiên nhiên, nó đỡ phải sử dụng những cái vật liệu mà như là da.
Hay là bằng những cái ni lông thì nó không có tốt cho môi trường.
Ngoài những gian hàng, sản phẩm thân thiện với môi trường được giới thiệu và gợi ý cho các hội viên.
Sử dụng nhằm thay thế rác thải nhựa tại buổi lễ phát động chống rác thải nhựa. Hội Liên.
Nghiệp Phụ nữ Tp Hcm còn phát động phong trào Tôi đồng hành.

Ngay bây giờ cho phép chúng tôi xin được mời tất cả quý vị.
Sẽ cùng quay trở lại với trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID.
Và Quân chủng Phòng không Không quân Việt Nam.
Đã khởi động dự án xử lý dioxin.
Tại sân bay Biên Hòa.
Đây là điểm nóng ô nhiễm dioxin lớn nhất Việt Nam.
Tham dự có Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đoàn thượng nghị sĩ Mỹ do thượng nghị sĩ Patrick Leahy dẫn đầu.
Đã cùng bấm nút khởi công dự án.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thượng nghị sĩ Patrick Leahy.
Phó Chủ tịch Ủy ban Chuẩn chi Thượng viện Mỹ.
Đánh giá cao tiến trình chung tay.
Xoa dịu vết thương chiến tranh giữa hai nước.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đánh giá cao sự phối hợp.
Giữa hai nước Việt Nam và Mỹ.
Trong công tác khắc phục hậu quả bom mìn.
Và chất độc hóa học sau chiến tranh.
Trong đó có dự án tẩy độc tại sân bay Biên Hòa.
Phó Thủ tướng yêu cầu hai bên.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Bảo đảm hiệu quả chất lượng của dự án.
Dự án tẩy độc dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Là một trong những dự án xử lý môi trường.
Lớn trên thế giới.
Diện tích xử lý cao gấp 4 lần.
So với tại sân bay Đà Nẵng.
Thời gian xử lý dự án này trong khoảng 10 năm.
Kinh phí do Mỹ tài trợ.
183 triệu đô la Mỹ.
Và vốn đối ứng từ chính phủ Việt Nam.
Khoảng 150 tỷ đồng.
Cũng trong sáng nay, Cơ quan Phát triển Quốc tế.
Hoa Kỳ USAID và Văn phòng Cơ quan Thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả.
Bom mìn và chất độc hóa học sau chiến tranh.
Ở Việt Nam cũng đã ký văn bản.
Ghi nhận ý định với mục tiêu.
Cải thiện, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Cho người khuyết tật ở 7 tỉnh tại Việt Nam.
Là Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Bình Định, Đồng Nai.
Bình Phước và Tây Ninh.
Nhân ngày sách Việt Nam và hưởng ứng kế hoạch.
Của Bộ Công an về việc phát triển văn hóa đọc.
Trong Công an Nhân dân, kỷ niệm 50 năm.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày hôm nay, trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Đã tổ chức trưng bày triển lãm sách.
Và phát động phong trào đọc sách với chủ đề.
Công an nhân dân học tập và làm theo tấm gương.
Đạo đức Hồ Chí Minh.
Tại lễ phát động.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ, giảng viên, học viên.
Đã được nghe buổi nói chuyện chuyên đề.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo.
Nguyên Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương.
Chuyên gia cao cấp của Học viện Chính trị Quốc gia.
Hồ Chí Minh trình bày.
Trong khuôn khổ của chương trình.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Còn có nhiều hoạt động hấp dẫn khác.
Như phối hợp với các nhà xuất bản, nhà sách.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức triển lãm, giới thiệu sách.
Thông qua chương trình này.
Đảng ủy lãnh đạo trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Mong muốn phát huy tốt nhất được sức mạnh.
Và sự ủng hộ của đông đảo cán bộ giáo viên.
Và học viên của nhà trường.
Làm tiền đề lan tỏa phong trào phát triển văn hóa đọc.
Ngày càng sâu rộng, hiệu quả và thiết thực.
Có thể thấy rằng kể từ khi Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm.
Là ngày sách Việt Nam để thực hiện.
Các hoạt động phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng.
Thì tháng 4 hàng năm đã trở thành.
Những ngày đáng nhớ với những người yêu sách.
Và những người làm công tác xuất bản.
In ấn sách, tạo chuyển biến căn bản.
Trong nhận thức của xã hội về ý nghĩa.
Giá trị của sách và việc đọc sách.
Là kết quả đạt được sau 5 năm triển khai.
Các hoạt động cụ thể thiết thực hưởng ứng.
Ngày sách Việt Nam.
Học viện Cảnh sát Nhân dân.
với lễ phát động đọc sách trong toàn học viện.
Tặng sách cho chiến sĩ nghĩa vụ.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Hưởng ứng phong trào đọc.
Đó chỉ là ba trong hàng ngàn đơn vị.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Tích cực hưởng ứng phong trào đọc sách.
Do Bộ trưởng Bộ Công an phát động.
Cũng như hưởng ứng Ngày sách Việt Nam.
Tháng 4.
Từ đó nhằm tạo thói quen đọc sách.
Của mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên.
Công an nhân dân.
Từ cái buổi triển lãm thì sẽ giúp cho chúng tôi.
Được tiếp cận được các nguồn tri thức.
Và sẽ được mở mang thêm tầm mắt.
Và giúp cho.
Văn hóa đọc của Công an Nhân dân.
càng ngày càng tốt
Ngày càng phát triển hơn.
Và không chỉ trong lực lượng công an nhân dân.
Mà phong trào đọc sách cũng đang lan tỏa.
Ở khắp mọi nơi, mọi lĩnh vực.
5 năm kể từ ngày sách Việt Nam ra đời.
Khắp các địa phương trên cả nước.
Hoạt động cổ vũ cho văn hóa đọc sách.
Được tổ chức rộng rãi.
Phong trào đọc sách.
Cũng được lan tỏa mạnh mẽ.
Đã có tới 90% số tỉnh, thành phố.
Triển khai hoạt động của Ngày sách Việt Nam.
Đến các quận, huyện.
Và 30 tỉnh thành phố tổ chức tại cấp phường, xã. Thế còn hội sách thì phải chăng lên chăng thì cứ mỗi năm có đôi ba lần như thế này thì chúng tôi rỗi rãi lại.

Và ngoài cái việc mà tổ chức.
Các hội sách, các triển lãm.
Rồi các đợt tuyên truyền.
Thì cái hoạt động của ngày sách Việt Nam.
Đi vào thiết thực hơn.
Đến các tủ sách gia đình.
Rồi đến các cơ quan, tổ chức đoàn thể.
Ví dụ như Bộ Tư pháp có hẳn.
Chương trình đưa vào công chức đọc sách.
Trung ương Đoàn đưa đến các tổ chức đoàn.
Rồi đặc biệt nhất.
Là cái mô hình tủ sách trại giam.
Của bên Bộ Công an đưa vào để cho phạm nhân.
Ở đây chúng ta đây là cái tủ sách trại giam đó.
Là để phục vụ phạm nhân.
Chứ không phải phục vụ cán bộ quản giáo.
Thì đây là các hoạt động.
Ngày một lan tỏa hơn.
Mỗi cuốn sách đều là một phần quý.
Trong kho tàng tri thức của nhân loại.
Đọc sách không chỉ giúp.
Người đọc nâng cao hiểu biết.
Rèn luyện năng lực ngôn ngữ.
Mà còn tạo thói quen tốt.
Giúp ta hoàn thiện bản thân mình hơn.
Cũng bởi ý nghĩa đó, cùng với.
Ngày sách Việt Nam mà phong trào.
Đọc sách đang ngày càng rộng rãi. Cho.
Mang đến không gian văn hóa lành mạnh.